Có thể nói những cán bộ này đã tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật của Phạm Công Danh dù biết điều đó là sai trái.
Những cái người mà làm cán bộ nhân viên trong ngân hàng, mình làm sao là khi mà mình chọn cái ngành đó để mình làm, mình phải biết là khi cảm thấy sai trái, không đúng luật là không có tuân thủ, cho dù đó là sếp của mình.
Thà rằng chịu mất việc chứ không để là sau này tù tội.
Một điểm đáng chú ý, năm 1990, Phạm Công Danh đã bị Tòa án Nhân dân tối cao xử phạt 6 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Câu hỏi, đến khi ngân hàng Trust Bank lâm vào khủng hoảng cần tái cơ cấu lại, trong quá trình phê duyệt cho Phạm Công Danh, đơn vị có thẩm quyền có phải đã không cân nhắc đến vấn đề đạo đức của người đứng đầu khi đồng ý cho Phạm Công Danh giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị ngân hàng này?
Nên bổ sung thêm cái tiêu chí đạo đức, làm sao mà khi thành lập một doanh nghiệp và được kiểm soát như thế nào để phát hiện ra là người đó không có đạo đức hoặc là không có tinh thần trách nhiệm xã hội.
Hạn hay là bất chấp làm mọi cái thì cái đó là cái mà khi nó xảy ra cái hậu quả rất là nặng nề rồi, cả hàng ngàn tỷ mới phát hiện ra.
Đạo đức ngân hàng cũng được nhìn nhận ở việc cán bộ ngân hàng có làm hết chức trách trong lĩnh vực của mình.
Để xảy ra vụ án này, 4 cá nhân nguyên là thành viên tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước đã bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, hành vi của các cá nhân có liên quan trong việc Ngân hàng Nhà nước chấp thuận để Phạm Công Danh đại diện nhóm cổ đông mới tham gia tái cấu trúc Trust Bank.
Chấp nhận để Danh tham gia vào hội đồng quản trị ngân hàng này cũng được tiếp tục điều tra làm rõ những sai phạm.
Vụ đại án Phạm Công Danh và các đồng phạm sẽ được tiếp tục xét xử vào thứ Hai tuần tới.
Phóng viên của chúng tôi sẽ theo sát vụ án này và chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.